Tối ngày 29 tháng 11, tại Cần Thơ tổ chức khai mạc chương trình giao lưu văn hóa và thương mại Việt Nam Nhật Bản lần thứ 5.
Đến dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, Tổng lãnh sự Nhật Bản tại tp hcm và đại diện các địa phương Nhật Bản.
Thông qua các hoạt động giao lưu quảng bá, xúc tiến du lịch, lễ hội đã mang nét văn hóa nghệ thuật Nhật Bản đến đông đảo người dân Việt Nam.
Đồng thời mở ra những cơ hội hợp tác giữa Cần Thơ và các địa phương Nhật Bản trên nhiều lĩnh vực kinh tế xã hội.
Ngoài ra còn có hơn 330 gian hàng triển lãm giới thiệu hàng hóa Việt Nhật trong nhiều lĩnh vực.
Và cơ quan xúc tiến du lịch đến từ 6 quốc gia Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, Cuba, Thái Lan và Malaysia.